Trong ngày hôm nay, ngày 19 tháng 6, thành phố Hồ Chí Minh sẽ khởi động chiến dịch tiêm vaccine phòng Covid-19 quy mô lớn.
Hơn 5.000 nhân viên y tế thuộc hơn 1.000 đội tiêm sẽ tham gia tập huấn cho chiến dịch này.
Sở Y tế tp hcm đã phân công lực lượng y tế tham gia triển khai tiêm chủng thành 1.032 đội tiêm.
Huy động từ 547 đơn vị bệnh viện, phòng khám, kể cả tư nhân, trung tâm y tế.
Trung tâm kiểm soát bệnh tật thành phố, trạm y tế, hệ thống tiêm chủng thuộc công ty VNVC.
Mỗi đội tiêm gồm ít nhất 5 nhân sự có trình độ chuyên môn, gồm một bác sĩ khám sàng lọc.
Hai nhân sự tiêm vaccine, một bác sĩ và một điều dưỡng phụ trách theo dõi xử lý phản ứng sau tiêm.
Các đơn vị y tế trực thuộc Bộ Y tế đóng tại tp hcm cũng tham gia chiến dịch.
Gồm 10 đơn vị, mỗi đơn vị chia thành 6 đội tiêm.
Các trung tâm y tế lập 29 đơn vị, mỗi đơn vị có hai đội tiêm.
Sáu đơn vị thuộc các bệnh viện đa khoa tư nhân, mỗi đơn vị chia ba đội tiêm.
Theo Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn, chiến dịch tiêm chủng sẽ diễn ra từ 5 đến 7 ngày.
Với khoảng 786 liều vaccine tiêm cho các đối tượng ưu tiên theo nghị quyết 21.
Và còn lại khoảng 5 liều cho bộ đội công an trên địa bàn thành phố.